Trước tình hình dịch sởi đã và đang xuất hiện tại nhiều địa phương trên cả nước.
Nhiều bậc phụ huynh đã chủ động hơn trong việc đưa con đi tiêm chủng để phòng bệnh.
Nhất là tiêm vaccine dịch vụ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày, phòng tiêm chủng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng khám và tiếp nhận.
Tiêm chủng cho khoảng 300 lượt người tiêm các loại vaccine, trong đó có vaccine sởi.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng chỉ có hơn 10 trường hợp dương tính với bệnh sởi. Thông tin chúng ta biết là ngoài một số cái bệnh truyền nhiễm như.

tiêm chủng cho khoảng ba trăm linh lượt người tiêm các loại vaccine trong đó có vaccine sởi